Thưa quý vị và các bạn, khiếp sợ, lo lắng, chấp nhận đánh đổi cả tính mạng để tồn tại trên vùng sông nước Tây Nam Bộ.
Là nỗi ám ảnh thường trực đối với người dân nơi đây vào những năm 80 của thế kỷ trước.
Thậm chí đến tận bây giờ thì nó vẫn còn hằn sâu trong trí nhớ của những người dân đã phải trải qua thời khắc đen tối đó.
Cái tên tướng cướp Võ Văn Thẩn đã trở thành nỗi kinh hoàng vào lúc bấy giờ.
Với bản chất máu lạnh, cùng thủ đoạn ra tay cực kỳ tàn độc.
Hắn đã gây ra biết bao vụ giết người, cướp của và kèm theo đó là đau thương tang tóc trên khắp vùng sông nước đồng bằng sông Cửu Long.
Đã gần 40 năm kể từ khi ngày tên tướng cướp trên sông bị lực lượng cảnh sát hình sự công an Cửu Long xóa sổ.
Nhưng tính thời sự của vụ án vẫn còn nguyên.
Thậm chí đến tận bây giờ, nhiều người dân vẫn cho rằng đó là một bí ẩn.
Một câu chuyện được truyền tai nhau với các giai thoại mang màu sắc huyền.

Chương trình hồ sơ vụ án kỳ này xin được gửi đến quý vị và các bạn những tình tiết.
Những nút thắt, những mối gỡ, những cuộc đấu trí của những người trong cuộc.
Mà từ trước đến nay chưa từng được công bố về chuyên án mang tên Do lỗ thủng sông Tiền.
Nhằm triệt phá băng cướp trên sông của Võ Văn Thẩn cầm đầu. Vẻ đẹp của Cửu Long với.
Cướp gây án ở đầu này. Công an truy xét thì chúng lại thực hiện tội ác ở nơi khác.
Việc chơi án như trò chơi cút bắt khiến trinh sát khổ sở vô cùng.
Chúng cướp tất cả những gì chúng muốn.
Bọn cướp thường sử dụng ghe, xuồng để hoạt động trên sông.
Sau khi gây án, chúng phóng ghe tẩu thoát.
Trong khi sông nước mênh mông và kênh rạch chẳng chịt nên cuộc truy bắt không phải dễ.
Liên tục trong một thời gian dài, trên địa bàn các huyện liên tiếp xảy ra các vụ cướp có vũ trang.
Thủ đoạn của bọn tội phạm là đột nhập vào nhà lúc nửa đêm về sáng, bắt trói, nhét khăn vào miệng nạn nhân rồi lục cướp tài sản.
Ngoài ra, một vấn đề khiến tình hình thêm phức tạp, mất ổn định do những tổ chức phản động tàn dư của chế độ cũ vẫn đang hoạt động giáo diết.
Chúng thường xuyên gây ra các hoạt động khủng bố.
Phá hoại sự ổn định của chính quyền, cuộc chiến chống tội phạm hình sự trên vùng sông nước Cửu Long nóng lên từng ngày.
Trước tình hình các nhóm có vũ trang hoạt động ngày càng liều lĩnh, táo bạo và hết sức manh động.
Lãnh đạo công an Cửu Long đã tổ chức nhiều cuộc họp với phòng cảnh sát hình sự, công an thị xã Vĩnh Long và công an các huyện bàn phương án, kế hoạch đấu tranh và làm rõ các vụ án.
Công việc còn đang rất bề bộn và vất vả.
Thì đêm ngày 28 tháng 5 năm 1981, một vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Trên địa bàn ấp An Thạnh A, xã An Bình như báo hiệu cho một cơn rông bão ập tới nơi đây.
Xã An Bình là xã vụ án xảy ra. Thì không biết đồng chí nào chỉ qua được, nhưng mà lúc đó tôi cũng không có hỏi. Nhưng mà khi chí báo án là tình hình lúc đó trời mưa rất là nhiều, mưa rất là to. Thì sau khi tôi báo cáo lại các đồng chí lãnh đạo phòng á, thì cái vụ án xảy ra như thế, đồng chí lãnh đạo đồng ý cho tôi tiếp cận cái hiện trường.
Tôi đề xuất là lúc đó là tôi đề xuất là cái tình hình cái vụ này là nó hơi phức tạp.
Nghe thôi đã biết thấy phức tạp rồi.
Cho nên là nên huy động thêm lực lượng cảnh sát cơ động.

Cùng với tôi phối hợp để bao vây Cù Lao An Bình.
Theo thông tin từ công an huyện Báo Lên, nạn nhân được xác định là ông Trần Văn Ngàn, tức Năm Ghe, đang là cán bộ tuyên giáo tại xã, là một người có uy tín trên địa bàn.
Nạn nhân bị hung thủ sử dụng súng bắn chết ngay tại nhà.
Sự việc gây ảnh hưởng đặc biệt xấu tới tình hình an ninh tại địa phương.
Hơn nữa, vụ án chỉ diễn ra ngay sau cuộc bầu cử chính quyền lúc bấy giờ.
Nó càng làm tình hình phức tạp hơn.
Công an của Long Hồ báo rằng có một vụ án là giết cán bộ tuyên giáo của là xã An Bình.
Do đó đây là một vụ án vô cùng quan trọng mà ông này là tôi không nhớ tên họ ổng, mà tôi tên tục danh thường gọi ổng là ông Năm Ghe.
Ông này là rất xông xáo trong công việc của nhà nước.
Đó, là cần cái gì là ông làm.
Nhưng mà trong cái thời buổi đó là hiếm có người mà tích cực được như ông.
Do đó là sau khi sự việc giải qua thì ban giám đốc công an tỉnh Cửu Long cử tôi qua đó khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và lần ra dấu vết.
Trong khi đó, thời điểm này thì ở huyện Long Hồ có nhiều cái vụ mà tổ chức phản động cài cắm lại nó nổi dậy khắp nơi.
Trọng điểm nhất là của ngụy quân và ngụy quyền.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ của ty công an Kiểu Long được huy động vào cuộc.
Lực lượng kỹ thuật hình sự nhanh chóng có mặt tại hiện trường, tổ chức truy xét.
Hiện trường để lại lúc này rất hỗn loạn. Đồ đạc trong nhà bị lục soát, vứt lung tung.
Nhân chứng duy nhất là bà Nga, vợ của nạn nhân, kịp thoát ra ngoài trước khi các đối tượng ra tay hạ sát thì cũng không cung cấp được nhiều những thông tin hữu ích cho lực lượng chức năng.
Kết quả khám nghiệm giải phẫu tử thi cho thấy. Nạn.
Nhân tử vong bởi nhiều vết đạn do súng quân dụng bắn ở cự ly gần, thể hiện sự tàn độc của hung thủ, quyết tâm giết chết tới cùng nạn nhân.
Nhà của ông Năm Ghe là nằm cặp cái cồn, các con sông bao bọc, toàn bộ là 7 tầng.
Trên cái khu vực ở đó, cái nhà gần nhất là nhà ông Năm Ghe là cũng phải trên 50 mét, sông nước tên là bần lên không.
Chúng tôi đến đó là toàn bộ là không có thu thập được thông tin hay cái gì hết trơn á.
Bởi vì đây là ngoài gia đình của ông Năm cung cấp thì không còn ai hiểu biết gì sự việc.
Chỉ biết có người kêu cửa, ông Năm bước ra mở cửa rồi nổ súng bắn ông gục xuống đó thôi.
Trên hiện trường á là tôi nhớ là thu được là cái một loại cái vỏ y chi, nhưng mà chưa xác định là như thế nào được.
Chứ mà biết rõ ti là mới bắn thôi, bị gì còn thơm mùi thuốc súng.
Vụ án lúc này lâm vào bế tắc.

Động cơ nào lại dẫn đến việc sát hại nạn nhân một cách tàn độc như vậy?
Đây là một vụ án hình sự hay là vụ án chính trị?
Là những câu hỏi hóc búa đối với các cảnh sát hình sự công an Cửu Long lúc bấy giờ.
Thông tin về cái chết của ông Nguyễn Văn Ngà nhanh chóng tỏa đi mọi ngóc ngách.
Nó đã gây ra sự hoang mang lo lắng cho mọi tầng lớp người dân, đặc biệt là những cán bộ công chức làm việc cho chính quyền.
Tiếng lành đồn xa, tiếng dữ đồn xa.
Hàng trăm lý do được người dân thêu dệt nên truyền tai nhau, làm sự việc ngày càng phức tạp thêm.
Phải làm bằng da là nhiệm vụ được ban lãnh đạo ty công an Cửu Long lúc bấy giờ chỉ thị liên tục xuống đội trọng án phòng hình sự Cửu Long.
Nhằm tăng cường nhân lực cho phá án, tất cả lực lượng hình sự của công an tỉnh phối hợp cùng với lực lượng hình sự các xã, các huyện trên địa bàn tỉnh Kiều Long nhập cuộc.
Lấy đội phòng chống trọng án làm chủ công, tiến hành điều tra phá án trong thời gian sớm nhất. Trinh sát báo cáo kết quả điều tra ban đầu có từ 3 tới 4 đối tượng được trang bị vũ khí lựu đạn vào nhà ông Ngàn.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Viên của tổ chức phản cách mạng Liên minh Đông Dương. Như vậy, phải chăng đây là một vụ án có màu sắc an ninh chính trị trong đó?
Hay đây chỉ đơn thuần là một vụ cướp giết?
Hay do động cơ khác là điều mà các điều tra viên phải cân nhắc một cách thấu đáo.
Chưa bao giờ không khí cuộc họp của ban chuyên án lại khẩn trương như lần này.
Lần đầu tiên sau 5 năm giải phóng mới xảy ra một vụ án táo bạo.
Lại có tính phức tạp đến như vậy.
Tính chất nghiêm trọng của vụ án còn đè nặng trên vai các chiến sĩ công an.
Quá trình điều tra vụ án phải chia thành hai mũi với sự hỗ trợ của lực lượng bảo vệ an ninh nội bộ.
Tiến hành xem xét, đánh giá, đưa ra các phương án truy xét.
Lực lượng bảo vệ an ninh tiến hành điều tra các tổ chức phản động còn cài cắm lại trên địa bàn.
Nhằm truy nguyên đối tượng, đưa ra các biện pháp đối phó.
Lực lượng cảnh sát hình sự tiến hành theo hướng vụ án cướp giết.
Truy bắt đối tượng với tinh thần khẩn trương cao độ.
Các mũi trinh sát cả hai hướng hoạt động hết công suất.
Hàng trăm đợt tung quân đi điều tra tình hình dưới địa bàn.
Trong khi đó Kiểu Long thì rộng, lực lượng cảnh sát lại mỏng, chẳng khác nào muối bỏ bể.
Dù có nỗ lực tới đâu thì mọi thông tin liên quan đến vụ án vẫn là con số không tròn chỉnh.
Đặc biệt với vụ án này, nếu thời gian phá án càng lâu, các đối tượng lại càng có cơ hội để xóa dấu vết.
Kẻ thù ác vẫn nhởn nhơ ngoài vòng pháp luật như thách thức lực lượng chức năng.
Thời điểm đó năm 81 á, thì đúng là cái thời điểm vụ án rất là nghiêm trọng.
Ảnh hưởng rất lớn đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Hầu như ba xã Cù Lao là lúc đó là ba xã là coi như là hầu như là gần như giới nghiêm hết.
Giờ chiều là không còn ai mà bén mảng hết.
Rung động vậy là ảnh hưởng rất là xấu.
Như cái thời điểm đó thì các đồng chí biết thì.
Cái vấn đề mà về thông tin liên lạc rồi năng lực trình độ của anh em thì cũng giới hạn lắm.
Nói chung là cũng một vài anh em được đào tạo thì đào tạo ngắn hạn về nghề chuyên môn thôi.
Nhưng mà sự quyết tâm đó, cái kế hoạch của lãnh đạo phòng lập chuyên án rất là sát.
Vụ án chưa tìm ra manh mối thì liên tiếp trong thời gian ngắn trên địa bàn thị xã Vĩnh Long.
Thị xã Long Hồ xảy ra hàng loạt vụ cướp có vũ khí khác.
Phần lớn đều nhằm vào những gia đình có của ăn của để.
Nhà lại nằm sát bờ sông, thời điểm diễn ra thường từ đêm tới sáng sớm.
Thủ đoạn tương đối giống nhau.
Tình hình rất nghiêm trọng, các vụ cướp có vũ khí xảy ra thường xuyên.
Và có chiều hướng gia tăng, làm nhân dân trong vùng hoang mang lo sợ.
Phải tiếp nhận và thụ lý hai cái vụ. Tuy nhiên qua quá trình điều tra.
luôn tập chúng như vậy
Nhóm đối tượng gây ra cả.
Làm ba vụ án trên là do một nhóm.
Thì chúng tôi đang tiến hành.
Lúc này hàng trăm đối tượng.
Hàng chục băng cướp hoạt động trên lưu vực sông Kiều Long.
Được lực lượng cảnh sát hình sự tiến hành sang lọc.
Giả soát một cách cẩn thận.
Nói thì đơn giản.
Nhưng thực tế vào thời điểm đó.
Là cả một khối lượng công việc khổng lồ.
Với những thành viên của ban chuyên án.
Bởi lẽ các đối tượng cộng cán.
Thường xuyên di động từ lưu vực sông này.
Sang lưu vực sông khác.
Công tác quản lý nhân khẩu cũng còn nhiều hạn chế.
Dẫn tới thời gian để xác minh.
Các đối tượng này khó khăn gấp trăm lần.
Sau nhiều tháng nghiên cứu.
Thì trong số các băng nhóm nổi lên.
Băng cướp do hai trà biển cầm đầu.
Được mệnh danh là hải tặc trên sông.
Chúng đã tác yêu tác quái.
Từ thời ngụy cho đến ngày giải phóng.
Bày ra thành tích bất hảo của chúng.
Khó có băng cướp nào bị kịp.
Vào lúc bấy giờ. Tôi thì đi vào cái nhóm cướp. Cướp thì xung quanh đây là có bao nhiêu đối tượng cướp thì cái này chắc là các đồng chí cũng biết rồi. Thì tôi theo mấy nhóm cướp thì phân loại ra thì cái nhóm của ông Hai Trời Biển đó, ông tên Thơ gì đó, tên Thơ chắc. Ừ, tôi biệt danh ông.